Có ba thành phần là sức khỏe thể chất, tâm thần và xã hội.
Thế thì như vậy là sức khỏe tâm thần cũng là một trong ba cái thành phần chính của sức khỏe.
Thế về sức khỏe tâm thần thì nói đấy là cái trạng thái hoàn toàn thoải mái.
Tức là thế nào? Anh phải có cái cuộc sống tốt, anh có những cái thích ứng được với mọi hoàn cảnh và cuộc sống.
Thì đấy là cái sức khỏe tâm thần tốt.
Thế thì chúng ta đánh giá xem xã hội là có quan tâm đến cái sức khỏe tâm thần thế nào.
Thì từ xưa đến nay và chúng ta thấy là tất cả mọi chính sách cũng như cuộc sống.
Thì chúng ta bao giờ đi song hành là vật chất và tinh thần.
Thế nên ở đây là chúng ta thấy là từ những cái vấn đề tất cả mọi người dân.
Luôn luôn là quan tâm đến sức khỏe tâm thần.
Thế nhưng ở đây thì là quan tâm nó như thế nào?
Thì chúng ta thấy là trạng thái sức khỏe tâm thần thì thứ nhất là nó chia ra là bình thường.
Hai là ranh giới, ba là có rối loạn.
Bình thường là thế nào? Tức là khi chúng ta gặp những cái vấn đề.
Thì chúng ta có thể thích ứng và trở lại bình thường được.
Thì cái mức thứ hai là khi gặp vấn đề thì chúng ta.
Sẽ căng thẳng, khó chịu và có thể là những cái phản ứng của cơ thể.
Gây ra những cái nó gọi là rối loạn.
Thế nhưng mà cái rối loạn ở đây nó có thể tự điều chỉnh.
Và cũng có thể chuyển sang bệnh lý.
Và cái mức độ thứ ba thì đấy là chuyển sang bệnh lý.
Tức là gọi là rối loạn tâm thần.
Thế thì ở cái biểu hiện của rối loạn tâm thần.
Thì nó lại không những là cái chúng ta gọi là cái căng thẳng không.
Mà nhiều khi biểu hiện của rối loạn tâm thần.
Nó bằng những cái đau đầu.
Bằng những cái mất ngủ.
Nó biểu hiện bằng hồi hộp trống ngực.
Nó biểu hiện bằng tăng huyết áp.
Nó biểu hiện bằng hụt hơi.
Nó biểu hiện bằng mệt mỏi.
Nó biểu hiện bằng cái dạ dày ruột dễ kích thích.
Hay là hay mót đi tiểu, hay vã mồ hôi, vân vân.
Thế thì chính vì những cái biểu hiện như thế.
Và những cái
Chúng ta chỉ được nhận những cái kiến thức về bệnh lý cơ thể.
Thế nên khi mà thực ra người bệnh hoặc là người dân rất là quan tâm.
Nhưng người ta đi tìm đến những cái nơi.
Ví dụ như là nếu mà chúng ta thấy là khỏe bình thường ấy.
Thì người ta tìm đến những nơi giải trí. Đấy.
Thế nên chúng ta thấy là.
Ở xã hội chúng ta rất là nhiều những cái hoạt động vui chơi giải trí.
Thì đấy cũng là tốt.
Thứ hai là khi ở thấy ranh giới.
Thì cái này thì chúng ta đã có những cái tư vấn.
Nhà chuyên môn cũng như là tư vấn tâm lý, vân vân.
Và những cái hoạt động chúng ta gọi là nghỉ ngơi điều dưỡng.
Thì đấy cũng là những cái là phương pháp.
Thế còn cái khi mà ở cái mức thứ ba ấy,
Thì vì biểu hiện như vậy.
Thế nên khi mà chúng ta không hiểu đúng chuyên môn.
Thì chúng ta sẽ đi đâu?
Chúng ta đi đau mỏi cơ thể.
Đi vào cơ xương khớp.
Những cái dạ dày ruột dễ kích thích.
Đi ngoài thì chúng ta đi vào tiêu hóa.
Hồi hộp trống ngực hay là huyết áp tăng.
Chúng ta đi vào tim mạch.
Rối loạn thần kinh thực vật như tiết vã mồ hôi.
Thì chúng ta đi vào thần kinh.
Thế như vậy.
Ở đây thì chúng ta có thể nói rằng.
Là cái đời sống của một con người là.
Thể chất, tâm thần và xã hội.
Tất cả đều được quan tâm.
Nhưng cái quan tâm có đúng cách không?
Thì đây là cái vấn đề của sức khỏe tâm thần.
Thì cái vấn đề này thì tôi nghĩ là.
Cùng với sự hiểu biết xã hội.
Cũng như là của người dân về sức khỏe tăng.
Thì dân sẽ tìm được đến đúng nơi.
Để chúng ta gọi là chăm sóc.
cái sức khỏe tâm thần tốt nhất cho mình
Vậy là chúng ta mỗi người đều cần phải.